Đà Nẵng cần gương mẫu trong việc giảm biên chế, tìm cán bộ giỏi để phục vụ trong cơ quan nhà nước.
Đồng thời cũng cần đi đầu trong công tác xã hội hóa dự án xây dựng.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trong buổi làm việc với lãnh đạo Đà Nẵng vào chiều ngày 28 tháng 9 tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương Đà Nẵng thực hiện tốt kế hoạch 9 tháng đầu năm.
Tuy nhiên trên thực tế, Đà Nẵng vẫn còn tồn tại những hạn chế yếu kém cần khắc phục ngay.

phát biểu tại buổi làm việc thủ tướng đã biểu xương đà nẵng thực hiện tốt kế hoạch chín tháng đầu năm
tuy nhiên trên thực tế đà nẵng vẫn còn tồn tại những hạn chế yếu kém cần khắc phục ngay
phát biểu tại buổi làm việc thủ tướng đã biểu xương đà nẵng thực hiện tốt kế hoạch chín tháng đầu năm
tuy nhiên trên thực tế đà nẵng vẫn còn tồn tại những hạn chế yếu kém cần khắc phục ngay